Thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu người dân nâng cao cảnh giác, phát hiện và báo cáo chính quyền địa phương.
Các trường hợp nghi ngờ nhập cảnh trái phép sau khi địa phương này ghi nhận ca mắc COVID-19.
Là người quốc tịch Trung Quốc, nhập cảnh trái phép qua biên giới phía Bắc vào Việt Nam.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, nếu trường hợp nhập cảnh trái phép mắc COVID-19.
Mà không được phát hiện và tiếp tục lẩn trốn trong cộng đồng thì sẽ tạo ra những ổ dịch.
Mà chúng ta không rõ nguồn lây.
Khi đó, công tác phòng chống dịch sẽ khó khăn hơn rất nhiều vì thành phố Hồ Chí Minh có dân số lớn.
Và là đầu mối giao thương của cả nước.
Người dân cần nâng mức cảnh giác nguy cơ từ người nhập cảnh trái phép, phát hiện.
Và kịp thời báo cáo với chính quyền địa phương những trường hợp nghi ngờ.
Cùng với đó, cần có chế tài thật nặng đối với các đối tượng đưa người nhập cảnh trái phép.
Để tăng mức răn đe, không để dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.